Trung Trung Bộ. Cũng giống như các tỉnh thành miền Trung thì trạng thái tạnh ráo ngày nắng tại Bắc Bộ sẽ còn duy trì nốt trong ngày hôm nay.
Sau đó thì từ khoảng đêm nay sang dạng sáng ngày mai trở đi, khối không khí lạnh tràn xuống sẽ mang theo những cơn mưa nhỏ và gió lạnh đi kèm.
Nền nhiệt trong ngày ở Bắc Bộ vì thế giảm mạnh từ 5 đến 7 độ.
Tại các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ sẽ giảm xuống dưới 17 độ.
Trong khi đó ở vùng đồng bằng, nhiệt độ sẽ giảm xuống dưới 21 độ và trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Dự báo đợt rét lần này sẽ kéo dài sang cả những ngày đầu của tháng 1 năm 2024.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.